hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã ly hôn từ nhiều năm trước. Bà có hai người con nhưng không sống chung một nhà. Đầu năm 2018, bà Hải tái hôn với người đàn ông kém tuổi, là người Đông Anh, nhưng đến giữa năm thì hai vợ chồng sống ly thân.
Tại thời điểm xác minh bà Hải vắng nhà, nhưng gia đình hàng xóm cho biết thỉnh thoảng bà vẫn ra khỏi nhà 1-2 ngày mới về.
Vì vậy, công an thị trấn Xuân Mai đã rất thận trọng khi thu thập, ghi nhận thông tin để tránh nhầm lẫn đáng tiếc, đồng thời báo cáo sự việc lên công an huyện.
Tiếp tục nắm tình hình, phát hiện vụ mất tích có một số dấu hiệu đáng ngờ.
Nghĩ đến khả năng đã có tội phạm xảy ra, Công an huyện Chương Mỹ đã báo cáo lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, phòng cảnh sát hình sự để phối hợp triển khai các hoạt động điều tra làm rõ sự việc.
Đại úy Nguyễn Khắc Đạt, Công an huyện Chương Mỹ nhớ lại, hiện trường là ngôi nhà được xây dựng trong khuôn viên rộng hơn 2.000 m2 nên việc tìm kiếm dấu vết tương đối khó khăn.
Đây là một trong ba cơ sở kinh doanh nhà nghỉ của bà Hải.
Quá trình khám nghiệm, chúng tôi phát hiện tại khu vực nhà kho.
Gần cổng ra vào nhà bà Hải có một số dấu hiệu bất thường.
Cụ thể, trên nền nhà có một số dấu vết nghi là máu.
Cũng tại đây còn có một thanh sắt dạng xoắn dính máu, sử dụng các hóa chất để kiểm tra, xác định đó là máu người.
Mở rộng hiện trường phát hiện trên cánh cửa gỗ và dọc theo lối đi từ nhà kho ra sân có nhiều giọt máu bắn.
Chúng tôi đánh giá đây có thể là hiện trường của vụ bạo lực gây đổ máu.
Sau đó nạn nhân được di chuyển đi chỗ khác.
Nên dấu vết máu chấm dứt.
Từ nhận định này, chúng tôi tiến hành kiểm tra hệ thống camera của nhà nghỉ thì phát hiện có sự bất thường.
Đó là chiếc camera này không hoạt động do mất điện trong khoảng 15 phút.
Như vậy việc bà Hải vắng nhà rất có thể là phần hậu của một vụ án mạng.
Vấn đề là phải xác định được nạn nhân hiện đang ở đâu.
Trong truy xét thủ phạm gây trọng án, việc tìm được đối tượng tác động của tội phạm, nạn nhân.
Hoặc các bộ phận cơ thể người, dấu vết.
Chứng cứ vật chất khác có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Vì nếu không tìm thấy sẽ không có căn cứ xác định hậu quả thiệt hại của tội phạm.
Để truy cứu trách nhiệm hình sự đối với kẻ gây tội ác.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan chức năng đã thu mẫu tất cả số máu ở hiện trường.
Mục đích thông qua giám định để xác định đó là máu người hay máu động vật.
Nếu là máu người thì là của một hay nhiều người.
Quan trọng nhất đó là máu của ai.
Để trả lời câu hỏi này, những người con bà Hải đều được thu mẫu tế bào phục vụ.
Việc so sánh đối chiếu với cấu trúc ADN gen trong mẫu máu thu ở hiện trường.
Nhằm truy nguyên chủ nhân của số máu này.
Hoạt động truy xét nắm tình hình vụ việc được triển khai.
Đồng thời với công tác khám nghiệm và giám định dấu vết.
Những phần việc được ưu tiên làm ngay đó là rà soát toàn bộ hệ thống camera xung quanh nhà bà Hải.
Ra soát xác minh các mối quan hệ của bà Hải, từ bạn bè đến làm ăn.
Tình cảm, quan hệ gia đình nội tộc để tìm kiếm thông tin về các mâu thuẫn nổi.
Bên cạnh đó, ban chỉ đạo điều tra đã huy động lực lượng tiến hành tìm kiếm.
Ghi nhận thông tin từ những người tiếp xúc hay trông thấy bà Hải trước thời gian mất tích.
Vì nạn nhân là người khá giàu có lại sống một mình trước thời điểm mất tích.
Nên có nhiều giả thiết được đặt ra, trong đó không loại trừ khả năng đã xảy ra một vụ trộm đột nhập.
Kẻ gian bị bà Hải phát hiện nên chúng tấn công nạn nhân, sát hại để bịt đầu mối.
Theo hướng này, các đối tượng tù tha có tiền án tiền sự về các tội xâm phạm sở hữu.
Đối tượng nghiện ma túy, cờ bạc hoạt động hiện hành đều được đưa vào danh sách soát xét.
Xác minh di biến động trước, trong và sau thời điểm bà Hải mất tích.
Nắm tình hình từ hàng xóm và các tiểu thương ở chợ dân sinh gần hiện trường.
Được biết bà Hải có một người con trai tên là Hát bị câm điếc.
Đang học nội trú tại một cơ sở giáo dục dành cho người khuyết tật ở nội thành Hà Nội, thỉnh thoảng mới về nhà.
Nhân chứng cho biết trước khi mất tích 1-2 ngày, bà Hải có đi chợ mua thức ăn chuẩn bị đón con trai từ trường học về nhà.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, Hát được xác định đã ở nhà cùng mẹ.
Do bị câm điếc nên Hát không nghe và nói được, nhưng anh ta biết viết chữ.
Ngoài ra có thể hiểu nội dung thông tin thông qua trao đổi bằng ngôn ngữ phi lời, tức là cử chỉ, động tác cơ thể.
Trung tá Ngô Đình Trung, nguyên điều tra viên phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội kể, Hát là con trai của bà Hải.
Bị khuyết tật bẩm sinh.
Vừa điếc vừa không nói được, nên trong quá trình lấy lời khai, cơ quan điều tra đã mời các chuyên gia sử dụng các động tác cử chỉ để truyền đạt, trao đổi thông tin với Hát.
Tuy bị khuyết tật nhưng khả năng nhận thức và điều khiển hành vi của Hát như người bình thường.
Kết quả, Hát đã viết ra giấy các câu trả lời về những vấn đề liên quan đến vụ án, thậm chí lời khai của Hát còn rất đáng tin cậy.
Hát khai vào buổi sáng ngày 31 tháng 1, anh ta vẫn thấy mẹ mình đi ra vườn làm việc, nhưng sau 9 giờ sáng thì không gặp lại nữa.
Giờ cùng ngày, có bố dượng tức là Đỗ Ngọc Anh, chồng hai của bà Hải đến nhà hỏi thăm mẹ, nhưng Hát lánh mặt vì sợ bố dượng.
Hát còn cho biết trước đây đã nhiều lần bà Hải ghi ra sổ dặn dò Hát cần cảnh giác với người đàn ông này vì có thể ông ta đến gây hại.
Cuốn sổ tay hai mẹ con bà Hải thường dùng để trao đổi thông tin với nhau, chứa đựng những thông tin vàng ròng.
Qua lời dặn dò con trai của bà Hải, lực lượng phá án phát hiện những mâu thuẫn âm ỉ giữa nạn nhân và người chồng thứ hai, xoay quanh câu chuyện tiền bạc.
Từ lúc này, Đỗ Ngọc Anh sinh năm 1964, quê ở thôn Gia Tác, xã Liên Hà, Đông Anh, Hà Nội được đưa vào tầm ngắm của lực lượng phá án.
Về nhân thân, ông ta sinh sống bằng nghề mộc nên kinh tế cũng khá giả, đã có hai đứa con với người vợ đầu, mất mạng năm 2016.
Năm 2018, Đỗ Ngọc Anh đăng ký kết hôn với bà Hải và về sống chung tại nhà vợ ở thị trấn.
Nhưng chỉ được nửa năm thì ly thân, Ngọc Anh trở về quê Liên Hà Đông Anh sinh sống.
Cuối năm 2018, ông ta có đơn kiện bà Hải về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, gửi lên công an huyện Chương Mỹ.
Nhưng vì đó là tranh chấp dân sự nên đơn vị đã hướng dẫn nguyên đơn khởi kiện ra tòa dân sự.
Đúng lúc này, kết luận giám định các mẫu máu đã thu được tại hiện trường có cùng một kiểu gen và trùng khớp với kiểu gen của Hát.
Chứng tỏ bà Hải đã bị tấn công gây đổ máu ở nhà.
Tổng hợp nhiều nguồn tài liệu cho phép xác định Đỗ Ngọc Anh là nghi can của vụ án.
Ngày 2 tháng 2 năm 2019, đối tượng bị triệu tập đến công an huyện Chương Mỹ để làm việc.
Ban đầu ông ta thừa nhận hai vợ chồng có mâu thuẫn về kinh tế.
Song phủ nhận về lời khai của Hát về việc đã trông thấy mình tại nhà bà Hải và đúng ngày nạn nhân mất tích.
Với lý do thông tin mà người khuyết tật cung cấp là thiếu tin cậy, không thuyết phục.
Ngoài ra, đối tượng còn nại ra nhiều chứng cứ ngoại phạm để thể hiện sự vô can của mình.
Để có tài liệu đấu tranh, ban chỉ đạo điều tra liền cắm một tổ công tác tại xã Liên Hà, Đông Anh.
Với nhiệm vụ tổ chức xác minh ngay theo lời khai của đối tượng về lịch trình sử dụng thời gian trong ngày bà Hải mất tích.
Khi mà thời gian làm việc với nghi can theo luật định sắp hết.
Thì tổ ra soát thu được dữ liệu camera ghi nhận hình ảnh chiếc xe ô tô 16 chỗ.
Biển kiểm soát 29G12263 của Đỗ Ngọc Anh xuất hiện gần nhà nạn nhân vào sáng ngày 31 tháng 1.
Tài liệu này phù hợp với lời khai của Hát.
Khiến ông ta không thể giải thích.
Ngoài ra, kết quả xem xét dấu vết trên thân thể phát hiện đối tượng có một số dấu vết xây sát ở vùng cổ.
Và vết rách da tại ngón trỏ bàn tay trái.
Đặc biệt trên xe ô tô biển kiểm soát 29G12263 phát hiện có nhiều dấu vết máu, dấu vết sinh học.
Kết quả giám định ADN cho thấy đó là máu và mô của bà Hải.
Đó là căn cứ khoa học chắc chắn nhất để buộc Đỗ Ngọc Anh vào vụ án.
Trước các bằng chứng đanh thép cùng năng lực thẩm.
Sắc sảo của các điều tra viên, đến chiều ngày 30 Tết Mậu Tuất, Đỗ Ngọc Anh đã thừa nhận sát hại người vợ.
Theo đó, ngày 2 tháng 4 năm 2018, Ngọc Anh cùng bà Hải ký cam kết sống chung với nhau.
Ai vi phạm phải bồi thường danh dự cho người kia 1,5 tỷ đồng.
Cùng ngày hai người đăng ký kết hôn, dọn về sống chung ở thị trấn Xuân Mai.
Ngọc Anh mua cho bà Hải xe ô tô và bà cũng cam kết sẽ sang tên thửa đất của mình cho chồng.
Khoảng tháng 7 năm 2018.
Bà Hải nghi ngờ Ngọc Anh có quan hệ bất chính với người phụ nữ khác nên đã tự ý bán chiếc xe ô tô.
Và không làm thủ tục sang tên thửa đất cho Ngọc Anh, khiến mâu thuẫn xảy ra.
Ngọc Anh nhiều lần gọi điện.
Nhắn tin yêu cầu vợ hoàn tất thủ tục sang tên thửa đất hoặc là phải trả lại tiền bán xe ô tô.
Nhưng bà Hải không đồng ý.
Sáng 31 tháng 1 năm 2019, Ngọc Anh đến nhà bà Hải rồi kéo nạn nhân vào nhà kho.
Người phụ nữ van xin.
Hứa trả tiền nhưng đối tượng không nghe mà dùng thanh sắt đánh nhiều nhát khiến bà Hải bỏ mạng.
Khoảng 22 giờ cùng ngày.
Ngọc Anh đưa nạn nhân ra cầu Đông Trù.
Chặt làm nhiều phần.
Rồi bỏ xuống sông phi tang.
Với tội ác kinh hoàng này.
Sau hai phiên xét xử.
Đỗ Ngọc Anh đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên án tử hình.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video.